Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, từ khoảng chiều nay thì khối không khí lạnh mới sẽ ảnh hưởng đến các tỉnh thành thuộc khu vực Bắc Bộ.
Gây mưa rông trên diện rộng, cục bộ có nơi xảy ra mưa vừa đến mưa to.
Sang đến ngày mai, khi toàn vùng nằm trọn trong khối không khí lạnh thì mưa sẽ giảm nhanh, trời chuyển tạnh giáo.
Về nhiệt độ, do chịu ảnh hưởng của không khí lạnh nên nhiệt độ có xu hướng giảm nhanh.
Ngày đêm chỉ ở mức là từ 14 đến 23 độ, trời chuyển rét.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, sau khi có mưa rông mạnh trong đêm nay.
Thì từ ngày mai khu vực này sẽ phổ biến tạnh giáo với mức nhiệt cao nhất trong ngày.
Chỉ giao động xung quanh ngưỡng là 21 hai mươi bốn độ. Trời rét nên quý vị cần lưu ý là mặc ấm.
Để đảm bảo sức khỏe, tránh bị ảnh hưởng do điều kiện thời tiết.
Đối với các tỉnh thành miền Trung, cùng với quá trình dồn xuống phía nam của khối không khí lạnh mạnh.
Nên trong chiều tối nay mưa cũng sẽ lan dần xuống khu vực các tỉnh Nghệ An đến Quảng Trị.
Và từ chiều mai trở đi.
Do nằm sâu trong khối không khí lạnh khô nên khu vực này cũng giảm mưa nhanh.
Chỉ riêng tại khu vực Thừa Thiên Huế, do ảnh hưởng của nhiễu động gió đông.
Nên có mưa vừa mưa to trong cả 3 ngày tới.
Do cùng chung hình thế như ở khu vực Bắc Bộ nên nền nhiệt độ tại đây cũng khá tương đồng.
Tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến khu vực Nghệ An, Hà Tĩnh, mức nhiệt 3 ngày tới là từ 17 đến 23 độ.
Còn lại các tỉnh từ Quảng Bình đến Huế ở ngưỡng là 20 đến 26 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận, Bình Thuận, do ảnh hưởng của nhiễu động gió đông trên cao hoạt động mạnh.
Nên trong 3 ngày tới đều có mưa, có nơi xảy ra mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét và gió giật mạnh.
Nên nhiệt độ tại đây cũng có xu hướng giảm khi nhiệt độ trưa chiều chỉ ở mức là 26 đến 29 độ.
Vùng cao Tây Nguyên trong 3 ngày tới, mưa có xu hướng gia tăng nhưng vẫn chỉ tập trung vào lúc chiều tối.
Trong mưa rông thì cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh.
này còn nắng gián đoạn với mức nhiệt gió động ở khu vực này là mười chín đến ba mươi một độ

trong mưa rong thì cần đề phòng với lốc xét và gió giật mạnh

Trong mưa rông thì cần đề phòng với lốc sét và gió giật mạnh.